Sau 13 ngày thi sôi nổi, kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 năm 2020 đã chính thức khép lại với nhiều đổi mới, đột phá.
Trình độ kỹ năng của các thí sinh tiệm cận với trình độ ASEAN và thế giới.
Chiều nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ban tổ chức thi Kỹ năng nghề Việt Nam đã thông tin kết quả kỳ thi, đồng thời bế mạc cuộc thi.
Kỳ thi kéo dài từ ngày 28 tháng 9 đến hết ngày mười tháng 10 đã đạt được các mục tiêu đặt ra.
Bảo đảm an toàn, an ninh và nhiều ấn tượng tốt đẹp cho các đoàn đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Thông qua kỳ thi, chủ đề cải thiện quốc gia bằng sức mạnh của kỹ năng lao động đã được lan tỏa rộng khắp.
Và tạo hiệu ứng tích cực đối với nhận thức xã hội về học nghề và kỹ năng lập nghiệp.
Đã có 290 thí sinh đạt giải, trong đó 122 thí sinh đạt giải chứng chỉ kỹ năng nghề xuất sắc.
Kỳ thi đã bảo đảm được 7 giá trị cốt lõi: đa dạng, xuất sắc, công bằng, đổi mới, liêm chính, hợp tác và minh bạch.
Kết quả kỳ thi cũng là tiền đề để ban tổ chức lựa chọn thí sinh xuất sắc thành lập đội tuyển quốc gia tham dự thi ASEAN và thế giới năm 2020.